Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự sáng nay 25 tháng 11 của truyền hình Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những nội dung chính có trong chương trình.
Thành phố Hồ Chí Minh tạo thuận lợi để doanh nghiệp phát triển.
Cảnh báo cho vay lừa đảo ở các làng đồng bào dân tộc thiểu số.
Trong phần tin quốc tế, số người thiệt mạng tăng trong vụ sập công trình ở nhà máy điện Trung Quốc.
Hy vọng về thỏa thuận hòa bình mới của Colombia.
Thưa quý vị và các bạn, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đang có chuyến thăm hữu nghị chính thức Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Theo lời mời của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Bunyang Volachit.
Vào chiều qua, sau lễ đón chính thức theo nghi thức nguyên thủ quốc gia, hai nhà lãnh đạo đã có cuộc hội đàm.
Tại buổi hội đàm, hai nhà lãnh đạo cùng nhấn mạnh chuyến thăm có ý nghĩa quan trọng.
Trong bối cảnh hai đảng vừa tổ chức thành công đại hội vào đầu năm 2000.
Và cùng bước vào nhiệm kỳ mới.
Hai bên cũng nhấn mạnh tăng cường hợp tác về quốc phòng an ninh, tăng cường kết nối hai nền kinh tế.
Tăng cường kiểm tra, giám sát, đôn đốc việc thực hiện thỏa thuận cấp cao.
Và các chương trình dự án hợp tác giữa hai đảng, hai nước.
Về các vấn đề khu vực và quốc tế, trên cơ sở chia sẻ thông tin về tình hình thế giới, khu vực hiện nay.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí tăng cường phối hợp chặt chẽ với nhau trên các diễn đàn quốc tế và khu vực.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao việc Lào thể hiện rõ quan điểm về vấn đề Biển Đông.
Trên cương vị Chủ tịch ASEAN năm hai nghìn hai mươi.
Kết thúc hội đàm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng Bí thư Chủ tịch Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Bôn Nhang Volachit đã chứng kiến lễ ký kết 7 văn kiện hợp tác giữa hai bên.
Cũng trong khuôn khổ chuyến thăm hữu nghị chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Chiều ngày 24 tháng 11, tại thủ đô Viêng Chăn, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đồng chí.
Say Sổm Phon Phong Vi Hản, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước đến chào.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa ký văn bản thông báo chính thức về việc nghỉ Tết Nguyên đán 2019.
Đối với cán bộ công chức, viên chức và người lao động của các cơ quan hành chính sự nghiệp, tổ chức chính trị xã hội.
Theo đó, công chức viên chức sẽ nghỉ từ ngày 26 tháng 1 đến ngày 1 tháng 2 năm 2000.
Tức là ngày 29 tháng Chạp năm Bính Thân đến mùng 5 tháng Giêng năm Đinh Dậu.
Do mùng 1, mùng 2 Tết âm lịch rơi vào 2 ngày cuối tuần, công chức được nghỉ bù vào mùng 4, mùng 5 Tết.
Như vậy, dịp nghỉ Tết Nguyên đán 2017, công chức viên chức nghỉ liền 7 ngày.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề nghị các cơ quan đơn vị thực hiện lịch nghỉ trên.
Phải bố trí sắp xếp các bộ phận làm việc hợp lý để giải quyết công việc liên tục, bảo đảm tốt công tác phục vụ nhân dân.
Các cơ quan đơn vị không thực hiện lịch nghỉ cố định thứ.
Chủ nhật hàng tuần thì căn cứ vào chương trình kế hoạch cụ thể của đơn vị.
Để bố trí lịch nghỉ cho phù hợp theo quy định của pháp luật.
Ngày 24 tháng 11, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Đinh La Thăng.
Cùng đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị số 9 thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp xúc cử tri hai huyện Củ Chi và Hóc Môn.
Để báo cáo về kết quả kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 vừa diễn ra thành công tốt đẹp.
Sau khi nghe báo cáo kết quả kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Cử tri hai huyện Củ Chi và Hóc Môn đánh giá cao tinh thần làm việc nghiêm túc, trách nhiệm của các đại biểu Quốc hội.
Mong muốn Quốc hội và các đại biểu Quốc hội sẽ tiếp tục phát huy vai trò giám sát của mình.
Đối với những vấn đề hệ trọng của đất nước.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội, Bí thư Thành ủy Đinh La Thăng khẳng định.
Sẽ sớm giải quyết những vấn đề thuộc thẩm quyền của thành phố.
Đồng thời sẽ kiến nghị để có hướng giải quyết, đáp ứng nguyện vọng của cử tri với những vấn đề thuộc thẩm quyền trung ương.
Tại Hà Nội, Hội hữu nghị Việt Nam Canada phối hợp với Đại sứ quán Canada và Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Hà Nội.
Vừa tổ chức buổi gặp gỡ ra mắt cuộc chạy vì trẻ em Hà Nội năm hai nghìn.
Cuộc chạy vì trẻ em Hà Nội là hoạt động cộng đồng thu hút sự tham gia của đông đảo người dân, doanh nghiệp và bạn bè quốc tế.
Có tấm lòng thiện nguyện, muốn chung tay nhằm thúc đẩy trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp và tăng cường nhận thức về chăm sóc sức khỏe.
Cuộc chạy vì trẻ em Hà Nội hiện nay đã trở thành một chương trình có uy tín và sức lan tỏa rộng rãi ở Hà Nội.
Thu hút hàng ngàn người dân thủ đô và bạn bè quốc tế tham gia quyên góp trung bình khoảng 1 tỷ đồng mỗi năm.
Toàn bộ số tiền quyên góp được từ cuộc chạy sẽ được dùng để hỗ trợ điều trị cho các trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Và bị mắc bệnh ung thư, bệnh tim bẩm sinh tại Bệnh viện Nhi Trung ương, Bệnh viện Tim Hà Nội.
Theo đó, cuộc chạy vì trẻ em Hà Nội 2016 sẽ diễn ra vào sáng ngày 11 tháng 12 năm 2016 tới đây.
Từ ngày 13 đến ngày 16 tháng 12 năm 2016 tại Nhà hát lớn Hà Nội, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức Ngày hội Văn hóa Du lịch Huế tại Hà Nội.
Là hoạt động nhằm tôn vinh, quảng bá những nét độc đáo, tinh hoa văn hóa ẩm thực đặc trưng của xứ Huế.
Và những sản phẩm du lịch của Thừa Thiên Huế với du khách và người dân thủ đô.
Đồng thời mở rộng cơ hội quảng bá giao lưu văn hóa ẩm thực, sản phẩm du lịch Huế.
Với các vùng miền trong cả nước, với các nước trong khu vực và trên thế giới.
Ngày hội văn hóa du lịch Huế tại Hà Nội sẽ diễn ra nhiều chương trình ca múa nhạc, giới thiệu các món ăn đặc sản của Huế.
Chương trình giao lưu xúc tiến du lịch giữa các doanh nghiệp khách sạn, lữ hành Huế, Hà Nội và các tỉnh phía Bắc.
Điểm nhấn của Ngày hội Văn hóa Du lịch Huế tại Hà Nội là chương trình nghệ thuật Mùa đông xứ Huế.
Được tổ chức vào 20 giờ các ngày 14, 15, 16 tháng 12 năm 2016 tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Thừa Thiên Huế phân bổ gần 800 tấn gạo hỗ trợ ngư dân do ảnh hưởng sự cố môi trường biển.
Thành phố Hồ Chí Minh tạo thuận lợi để doanh nghiệp phát triển.
Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh vừa ký quyết định phân bổ gần 800 tấn gạo.
Để hỗ trợ cho người dân tại các địa phương.
Ven biển bị ảnh hưởng sự cố môi trường biển và hải sản chết bất thường ở khu vực đầm Cầu Hai.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã quyết định phân bổ 787,58 tấn gạo từ nguồn trung ương.
Hỗ trợ cho tỉnh về các địa phương để hỗ trợ cho các nhân khẩu thuộc hộ gia đình chủ tàu.
Và hộ gia đình của lao động trên tàu khai thác hải sản ở vùng ven bờ, vùng lộng không lắp máy.
Hoặc lắp máy có công suất dưới 90 cv và các hộ gia đình làm dịch vụ hậu cần nghề cá.
Bị ảnh hưởng trực tiếp do hiện tượng hải sản chết bất thường.
Theo đó, các huyện Phú Vang hỗ trợ 384,97 tấn, Phú Lộc 310,97 tấn, Phong Điền 36,62 tấn.
Quảng Điền 39,27 tấn và thị xã Hương Trà là 15,75 tấn.
Những hộ dân được nhận gạo hỗ trợ đợt này đều nhận đủ số gạo còn lại nhằm đảm bảo.
Thời gian hỗ trợ là 6 tháng, mức hỗ trợ 15 kg gạo trên một người trên một tháng.
Theo đúng quy định của chính phủ.
Thời gian hoàn thành việc cấp phát gạo hỗ trợ đến người dân trước ngày 30 tháng 11.
Việc cấp phát được tiến hành công khai, minh bạch, đúng quy định với sự giám sát chặt chẽ.
Của các tổ chức đoàn thể chính trị, xã hội tại địa phương.
Vừa qua, công ty trách nhiệm hữu hạn điện lực Vĩnh Tân 1 đã xin cấp phép nhận chìm hơn 1,5 triệu mét khối chất thải xuống biển.
Khu vực gần nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 1, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Nhận được sự quan tâm đặc biệt của dư luận với nhiều ý kiến trái chiều.
Các chuyên gia nghi ngại việc xả chất thải xuống biển sẽ tác động tiêu cực đến môi trường sinh thái khu vực Bình Thuận.
Theo hồ sơ dự án xin cấp phép đổ thải thì sau khi nạo vét với khối lượng khoảng 1,5 triệu mét khối chất thải.
Đơn vị thi công sẽ đổ thải xuống biển cách khu bảo tồn biển Hòn Cau 500 mét.
Khu vực dự kiến đổ thải có diện tích khoảng 30 hectare, ngay sát khu bảo tồn biển Hòn Cau.
Nơi được bảo vệ nghiêm ngặt hệ sinh thái, bảo tồn và đa dạng sinh học với gần 234 loại san hô.
Hơn 34 loài thủy sinh vật quý hiếm nằm trong danh mục có nguy cơ tuyệt chủng.
Theo các chuyên gia môi trường, đây là khu vực biển có hiện tượng nước trời đặc biệt, hiếm có ở các vùng biển Việt Nam.
Bởi vậy, một số nhà khoa học đã lên tiếng cảnh báo về việc đổ thải với số lượng lớn cách đất liền chỉ 3 hải lý như vậy.
Sẽ gây tác động trực tiếp đến các rặng san hô và các loài thủy sinh, đe dọa sự sống còn sinh thái biển.
Trong cái vùng biển thềm lục địa Việt Nam ấy, là mình có khoảng 9 cái tâm nước trồi.
Trong đó có cái tâm nước chồi mạnh và quy mô lớn chính là ở Bình Thuận, Ninh Thuận.
Và kèm theo các nước trồi chính là các ngư trường đánh bắt thủy sản rất tốt.
Những bãi cá lớn của chúng ta đều nằm trùng với các cái khu vực, cái hệ sinh thái nước chồi này.
Thế cho nên ở đây là nó có những cái giá trị của tự nhiên rất là tốt.
Cái giá trị về nguồn lợi về thủy sản rất là tốt.
Hiện nay cái báo cáo đánh giá tác động môi trường đã có chứ không phải là chưa có.
Nếu như nhà máy điện Vĩnh Tân định thay đổi cái phương án.
Các chất thải thì nhà máy điện Vĩnh Tân phải làm lại cái báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Và các cơ quan chức năng họ sẽ xem xét cái việc ấy là cái nào được, cái nào không được.
Chứ cũng không thể nói một câu chung là bây giờ họ xin chuyển đổi.
Thì cái việc có được hay không nó phải dựa trên cái căn cứ là lập báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Thì lúc bấy giờ mới xem xét được.
Cũng theo giáo sư tiến sĩ Trương Duy Nghĩa.
Đối với các chất thải tại các nhà máy nhiệt điện than đều phải sử dụng các biện pháp khử chất độc hại.
Trước khi thải ra môi trường để giảm thiểu tác hại.
Còn nếu như nhà máy Vĩnh Tân 1 mà có cái phương án là đề nghị là thải tro xỉ ra bãi biển.
Thì tôi cho là không hợp lý.
Không hợp lý vì thứ nhất là lãng phí tro xỉ, vì tro xỉ là nguyên liệu chứ không phải chất thải.
Cái không hợp lý thứ hai là khi đã thải ra biển rồi.
Sau này có muốn dùng làm vật liệu xây dựng cũng không làm được nữa.
Vì nó lẫn nước biển là lẫn mặn.
Và cái thứ ba là còn phải xem xét lại là cái bãi biển đấy nó có cho phép.
Có, hiện nay chúng tôi đã thành lập cái đoàn kiểm tra.
Và trong tháng 11 này sẽ có đoàn kiểm tra đi tiến hành kiểm tra một loạt các nhà máy điện.
Để đảm bảo rằng là các nhà máy đó được xây dựng và vận hành theo đúng cái báo cáo.
Đánh giá tác động môi trường mà đã được các cơ quan nhà nước phê duyệt.
Từ những bài học về việc xả thải môi trường gây hậu quả nghiêm trọng thời gian qua.
Cho thấy việc đổ hay không đổ thải ra môi trường cần phải có những nghiên cứu.
Tính toán, cân nhắc một cách thận trọng.
Nếu không có giải pháp lâu dài để bảo vệ môi trường.
Thì nguy cơ đe dọa đến khu bảo tồn từ các dự án như trung tâm nhiệt điện Vĩnh Tân là điều khó tránh khỏi.
Khoảng 10 năm trở lại đây, cây cam sành đã thực sự trở thành cây chủ lực phát triển kinh tế.
Của người dân huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Từ năm 2013, để tạo động lực thúc đẩy phát triển sản xuất, tiêu thụ.
Và đáp ứng nhu cầu về sản phẩm cam an toàn.
Tỉnh Tuyên Quang cũng như huyện Hàm Yên đã tiến hành đề án.
Thực hiện mô hình sản xuất cam theo tiêu chuẩn VietGAP.
Mô hình này bước đầu đã đạt được thành công.
Gia đình ông Lương Văn Nho, thôn 4 Thuốc Hạ, xã Tân Thành, huyện Hàm Yên.
Có 4 hectare tham gia tổ hợp tác trồng cam hướng VietGAP.
Tham gia tổ hợp tác, gia đình ông được tập huấn, hướng dẫn chăm sóc cam đúng quy trình kỹ thuật.
Phòng trừ dịch bệnh theo nguyên tắc bốn đúng: đúng thuốc, đúng liều lượng, nồng độ, đúng lúc và đúng cách.
Năm 2016, với 4 hectare trồng cam, gia đình ông Nho dự kiến thu hoạch được trên 100 tấn quả.
Hiện nay đang sử dụng theo.
Chương trình VietGAP thì qua cái trình VietGAP thì là theo cái quả cam và cái chất lượng quả cam.
Nó đảm bảo hơn cái quả cam thông thường ngày xưa.
Thì như bây giờ là về cái công làm việc, cái công của cái cam thì nó cũng giảm nhẹ nhẹ hơn.
Trước là xưa là ta dùng bằng cái cào cuốc, nhưng bây giờ ta không dùng.
Nói chung bằng máy phát, đấy, máy phát để đảm bảo là cây rễ cây nó không bị tổn thương.
Cái VietGAP.
Cái quả cam bao giờ nó ngon hơn cái quả cam thông thường.
Nó có thể ngọt, nó có nhiều chất vitamin nhiều hơn.
Được chứng nhận VietGAP thì nó đầu ra cái thị trường.
Thì bao giờ cũng là ổn định hơn là cái cam bình thường của mình.
Giá nó cũng cao hơn.
Vừa rồi chúng tôi đã phát triển thêm được 13 hộ theo hướng VietGAP.
Hiện nay là theo tiêu chí là 18 ha nữa.
Xã Phù Lưu, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang là trung tâm trồng cam của huyện.
3 năm trở lại đây, xã đã triển khai thực hiện sản xuất cam sành theo hướng VietGAP.
Trên diện tích 10 hectare, đồng thời khuyến khích người dân ký cam kết sản xuất cam theo hướng sạch.
Đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, góp phần giữ vững uy tín sản phẩm cam sành.
Nâng cao chất lượng sản phẩm cũng như tăng hiệu quả kinh tế của cây cam.
Lên trên 50 triệu đồng một hectare so với cam trồng theo cách thông thường.
Mô hình của tiêu chuẩn theo tiêu chuẩn VietGAP này thì nó làm vượt trội hơn mình làm cam bình thường.
Cam nó đẹp hơn mà nó an toàn hơn theo đúng lịch trình ghi chép của mình theo dõi.
Mẫu mã với giá thành thì so với mình làm bình thường thì cái quả cam nó không được đẹp bằng cái quả theo mô hình VietGAP.
Theo cái giá cả thì chắc chắn là mình phải bán được cao hơn khoảng 10 giá.
Thị trường nó khoảng.
7.000 thì bán được khoảng 8.000.
Đối với sản xuất cam VietGAP thì ngay từ năm 2012 thì huyện cũng đã tiến hành làm cái mô hình thực hiện tại xã Tân Thành.
Đã mở rộng diện tích cam sản xuất VietGAP đến các xã Phù Lưu và Yên Phú với một số diện tích trên 50 ha.
Đối với sản xuất cam theo tiêu chuẩn VietGAP, nó có những cái ưu điểm đó là tạo ra những cái sản phẩm nông nghiệp sạch.
An toàn cho người sử dụng.
Đối với người nông dân thì người ta cũng sẽ được tiếp cận với những cái tiến bộ khoa học kỹ thuật mới.
Và những cái quy trình sản xuất an toàn để đảm bảo cho người sử dụng.
Năm 2007, cam sành Hàm Yên được cấp giấy chứng nhận thương hiệu.
Đến nay, cam sành Hàm Yên trở thành thương hiệu nổi tiếng trên thị trường được người Việt tiêu dùng cả nước ưa chuộng.
Theo định hướng đến năm 2020, huyện Hàm Yên tiếp tục tập huấn 100% các hộ trồng cam trên địa bàn sản xuất cam VietGAP.
Phấn đấu mở rộng trên 1 hectare theo tiêu chuẩn VietGAP.
Tiếp tục quảng bá sản phẩm đến các tỉnh thành trong cả nước.
Và hướng tới đưa sản phẩm cam xuất khẩu tới các nước Đông Nam Á.
Thưa quý vị và các bạn, lợi dụng sự thiếu hiểu biết của người dân ở các làng đồng bào dân tộc thiểu số.
Một số đối tượng dưới danh nghĩa đứng ra cho người dân vay với lãi suất thấp, thủ tục đơn giản.
Thế nên nhiều người dân đã mang giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đi thế chấp để vay vốn.
Nhưng họ không hề hay biết rằng.
Toàn bộ diện tích đất thế chấp của mình đã bị chuyển nhượng.
Chỉ đến khi làm việc với chính quyền địa phương.
Người dân mới hay toàn bộ đất sản xuất, đất ở của mình có nguy cơ bị mất trắng.
Thậm chí vẫn phải trả lãi suất cho chính mảnh đất không còn là của mình.
Cần tiền để tái đầu tư sản xuất và trả khoản vay từ ngân hàng chính sách trước đó.
Gia đình chị Cờ So Hờ Pia ở làng Cờ Tê 2, xã Hờ Bông, huyện Chư Sê.
Đã tìm đến Nguyễn Thị Thu, chú cùng xã khi hay tin.
Thu cho vay với lãi suất bằng đúng lãi suất của ngân hàng.
Sau khi mang giấy tờ của 2 hectare đất dãy thế chấp cho Thu.
Gia đình chị đã vay 65 triệu đồng và giữa hai bên có giấy thỏa thuận.
Thế nhưng điều mà chị không ngờ là toàn bộ diện tích đất thế chấp của mình.
Đã bị Thu sang tên đổi chủ cho người khác.
Bà Thu nói mình muốn vay vốn thì lên công chứng lăn tay rồi về nhà bà ấy nhận tiền.
Bà còn dặn mình là ai có hỏi thì bảo đất đã bán cho bà Thu thì mới lấy được tiền.
Mình tin thế nên cũng không nghi ngờ gì cả.
Như chị Hờ Pia, anh Rơ Ma Thân trú tại làng Cơ Tê 1, xã Hờ Bông.
Đã phải thế chấp gần 3,3 hectare đất rẫy và đất ở của mình.
Để vay của Nguyễn Thị Thu 70 triệu đồng.
Đến bây giờ anh Thân mới biết rằng mình đã sập bẫy lừa.
Không những thế còn phải trả lãi suất vay mượn cho chính mảnh đất giờ không còn là của mình.
Qua xác minh ban đầu của chính quyền địa phương, với hình thức hứa giúp người dân thực hiện các thủ tục giao dịch vay vốn ngân hàng.
Lợi dụng sự thiếu hiểu biết của họ, các đối tượng đã yêu cầu các chủ sở hữu đất ký vào các hợp đồng chuyển nhượng rồi mới cho vay tiền.
Sau đó các đối tượng chuyển sang tên mình hoặc mua bán với những cá nhân khác.
Đến thời điểm hiện tại, các cơ quan chức năng xác định tại địa bàn xã Hờ Bông đã có 16 trường hợp thế chấp tài sản để vay vốn.
Và trong đó có 12 trường hợp đã bị chuyển quyền sử dụng đất.
Bà Thu làm như thế thì sai, chứ không đúng theo quy định của pháp luật.
Đồng thời là chính quyền địa phương sẽ chỉ đạo và ra công văn cụ thể để báo lên các ngành chức năng cấp trên.
Để dừng việc giao dịch về đất đai đối với bà Thu cùng với các hộ đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn.
Không chỉ ở địa bàn xã Hờ Bông mà ở một số xã khác.
Trên địa bàn tỉnh Gia Lai cũng đã xảy ra trường hợp tương tự.
Cũng bằng thủ đoạn cho vay rồi thế chấp đất đai với lãi suất thấp.
Thời gian trả lãi dài nên nhiều hộ dân cần vốn nhưng thiếu hiểu biết vẫn bị sập bẫy.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng huyện Chư Sê điều tra làm rõ.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, thực hiện nghị quyết 09 NQTU của Bộ Chính trị về xây dựng và phát huy vai trò của đội ngũ doanh nhân Việt Nam trong thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế.
Thời gian qua, Thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều chính sách thu hút đầu tư, tạo điều kiện thuận lợi để doanh nghiệp và đội ngũ doanh nhân phát triển, góp phần đưa nền kinh tế thành phố tiếp tục tăng trưởng, xứng đáng là trung tâm kinh tế tài chính và là đầu tàu kinh tế của đất nước.
Đây là những hình ảnh hội nghị thường niên khu công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh với chủ đề ứng dụng công nghệ và vật liệu nano vừa được tổ chức mới đây tại khu công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh.
Hơn 200 đại biểu tham dự là các nhà khoa học trong nước và đến từ các nước Mỹ, Nhật Bản, Hàn Quốc, Singapore. Xin quý vị đại biểu cùng nán lại sân khấu để chứng kiến giây phút cổ phần ký kết hợp tác giữa Vườn Ươm Doanh tương lai quốc gia. Với mục tiêu tạo sự kết nối giữa các chuyên gia, các doanh nghiệp, nhà đầu tư, tăng cường hợp tác nghiên cứu khoa học, chuyển giao công nghệ và thương mại hóa sản phẩm lĩnh vực công nghệ cao, cũng như phát triển chuỗi cung ứng nội địa. Xin quý vị cho một tràng pháo tay chúc mừng khởi đầu tốt đẹp cho Vườn ươm doanh nghiệp công nghệ cao và công ty tư vấn chiến lược.
Điều này đã mở ra nhiều cơ hội để Thành phố Hồ Chí Minh tiếp cận và chuyển giao công nghệ, góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống và bảo vệ môi trường.
Những giải pháp được đề xuất vừa qua kết hợp với những tham luận chuyên sâu của các nhà nghiên cứu, nhà khoa học tại Hội nghị quốc tế thường niên khu công nghệ cao thành phố Hồ Chí Minh lần này sẽ là nền tảng để thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa ngành công nghệ cao tại thành phố và là tiền đề để đẩy nhanh quá trình chuyển hướng mô hình phát triển của thành phố trong giai đoạn sắp tới.
Theo hướng phát triển nhanh các ngành sản phẩm công nghiệp, dịch vụ có hàm lượng khoa học công nghệ cao, giá trị gia tăng cao.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh có 285.918 doanh nghiệp, chiếm 1/2 số doanh nghiệp trên cả nước.
Trong 5 năm, từ 2010 đến 2015, đội ngũ doanh nhân Thành phố Hồ Chí Minh tăng nhanh về số lượng và chất lượng.
Các doanh nghiệp nhà nước trên địa bàn tiếp tục được sắp xếp và đổi mới, nâng cao hiệu quả.
Doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài tăng về số lượng.
Khi mà là mời gọi các FDI nước ngoài vào thì đưa ra những danh mục ưu tiên.
Cái nào là được ưu đãi nhiều về những cái chính sách của nhà nước.
Về vấn đề tín dụng, vấn đề vốn, vấn đề về thuế suất, thuế v.v.
Thì đẩy mạnh cái như là công nghiệp cao, rồi nông nghiệp công nghệ cao.
Rồi những ngành về công nghệ, những ngành truyền thông, những ngành về giáo dục.
Những ngành về y tế thiết bị thì là cái chất lượng, cái sàng lọc của mình nó kỹ hơn.
Bởi vì rất rất nhiều doanh nghiệp.
Tìm đến với Thành phố Hồ Chí Minh, nhưng mà chính quyền đã mạnh dạn sàng lọc.
Cho rằng đó là một cái hướng đúng để có thể là tạo ra một sức bật trong dài nhiều năm nữa.
Để thực hiện nghị quyết 09, các chương trình kích cầu đầu tư.
Kết nối doanh nghiệp với các ngân hàng được thành phố đầu tư bằng nguồn vốn ngân sách hàng ngàn tỷ đồng.
Đã tạo nên sức mạnh cho cộng đồng doanh nghiệp vượt qua khó khăn.
Đóng góp vào sự phát triển kinh tế, xã hội của thành phố.
Phải nói là thành phố hết sức là quan tâm đối với cái việc đầu tư hạ tầng.
Rồi đặc biệt là tạo ra cái môi trường thuận lợi cho nhà đầu tư với những cái cam kết rất là mạnh mẽ.
Coi cái sự thành công của các cái nhà đầu tư chính là cái sự thành công của chính thành phố.
Của Thành phố Hồ Chí Minh suốt cái thời gian qua, chúng ta thấy là luôn luôn là cái địa phương đi đầu trong cái thu hút đầu tư.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã ban hành nhiều chương trình, kế hoạch với mục tiêu đến năm 2025.
Nâng tổng số doanh nghiệp lên 500.000.
Tập trung vào các ngành, lĩnh vực có thế mạnh đầu tư.
Lãnh đạo thành phố xác định tinh thần khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo là yếu tố tạo thành công cho doanh nghiệp.
Thành phố đã bố trí gói đầu tư khoảng 2.000 tỷ đồng cho kích cầu đầu tư.
Hỗ trợ doanh nghiệp và gói 1.000 tỷ đồng hỗ trợ khởi nghiệp và hỗ trợ các hộ kinh doanh cá thể chuyển thành doanh nghiệp.
Thành phố Hồ Chí Minh đóng vai trò một cái hạt nhân tăng trưởng cho cả cái vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Chính đây là cái động lực.
Thu hút và phát triển kinh tế toàn vùng và thực hiện cái vai trò là một cái trung tâm giao lưu quốc tế.
Và hướng tới hình xây dựng một thành phố văn minh hiện đại ngang tầm với các thành phố lớn trong khu vực.
Tiếp tục khẳng định vai trò của mình và tôi nghĩ rằng là với cái định hướng và đà phát triển.
Theo tinh thần nghị quyết 20 Bộ Chính trị và nghị quyết 16 của Bộ Chính trị về thành phố.
Thì trong những năm tới này.
Có thể nói rằng với tất cả những gì có được, nếu như thành phố tiếp tục thực hiện những chương trình hành động.
Đặc biệt là những chương trình đột phá, 7 chương trình đang đề ra.
Thì tôi tin rằng thành phố sẽ có một hướng phát triển tốt.
Hiện nay, các cấp ủy Đảng, chính quyền, Mặt trận Tổ quốc các cấp ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đang tiếp tục đẩy mạnh việc thực hiện các mục tiêu mà Nghị quyết 09 đề ra.
phấn đấu hoàn thành nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Theo nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 10 với 7 chương trình đột phá.
Đồng thời đẩy nhanh tiến độ thực hiện các chương trình, đề án, tạo bước đột phá trong nâng cao chất lượng.
Năng lực cạnh tranh của các thành phần kinh tế, đáp ứng yêu cầu hội nhập quốc tế.
Đặc biệt là quá trình thực hiện các cam kết trong cộng đồng ASEAN, Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Hiệp định Thương mại Tự do FTA và Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương.
Quan điểm của thành phố là tạo môi trường đầu tư thuận lợi nhất, giúp doanh nghiệp, nhà đầu tư làm ăn hiệu quả.
Chính là giúp thành phố tiếp tục phát triển và hội nhập với thế giới.
Trong phần tin quốc tế, số người thiệt mạng tăng trong vụ sập công trình ở nhà máy điện Trung Quốc.
Hy vọng về thỏa thuận hòa bình mới của Colombia.
Truyền thông quốc tế đưa tin, số người thiệt mạng trong vụ sập giàn giáo công trình tại nhà máy điện ở tỉnh Giang Tây, Trung Quốc đã lên tới 67 người.
Đây được xem là vụ tai nạn lao động tồi tệ nhất ở Trung Quốc trong 2 năm gần đây.
Ống thép, thanh sắt và ván gỗ từ tháp làm mát nhà máy điện đổ ập xuống chôn vùi 70 công nhân.
Tính đến thời điểm hiện tại, đã có 67 người thiệt mạng, 2 người bị thương, một người mất tích.
Một quan chức Sở An toàn lao động thành phố.
Phong Thành, Giang Tây cho biết rằng tháp làm mát của nhà máy điện đang được xây dựng bỗng nhiên đổ sập xuống.
Vào lúc 7 giờ 30 phút ngày hôm nay giờ địa phương, khoảng 500 nhân viên cứu hộ.
Cảnh sát bán quân sự đã tích cực đào bới đống đổ nát để tìm kiếm người bị nạn.
Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường đã ra lệnh điều tra, bắt những người chịu trách nhiệm phải đối mặt với công lý.
Báo chí Nga đưa tin, Thứ trưởng Quốc phòng nước này ông Yuri Borisov cho biết.
Chương trình nhà nước trang bị vũ khí mới giai đoạn đến năm 2025.
Đề xuất việc nghiên cứu phát triển các vũ khí chính xác cao thế hệ tiếp theo và chuyển giao cho quân đội nước này.
Theo lời Thứ trưởng Quốc phòng Nga Borisov, ngành công nghiệp quốc phòng được giao nhiệm vụ hiện đại hóa toàn diện.
Tái trang bị cho quân đội các phương tiện, vũ khí và thiết bị quân sự mới.
Cũng như chế tạo vũ khí hiện đại có triển vọng, đảm bảo ưu thế trước mọi đối thủ.
Giám đốc điều hành tập đoàn các tổ hợp chính xác cao của Nga, ông Alexander Denisov cho biết.
Tổng công ty sẽ đầu tư khoảng 13 tỷ rúp để phát triển các loại vũ khí mới từ nay cho đến năm 2020.
Bốn người tử vong, hàng nghìn người khác nhập viện, trong đó có nhiều người trong tình trạng nguy kịch ở bang Victoria.
Miền đông Nam Australia khi một trận bão mạnh cuốn theo lượng phấn hoa lớn càn quét qua bang này.
Bộ Y tế Australia thông tin khoảng 8.500 người phải nhập viện cấp cứu.
Chủ yếu là ở Melbourne, thành phố lớn thứ hai Australia. Tất.
Cả những trường hợp này đều gặp vấn đề về hô hấp khi một trận bão mạnh cuốn theo lượng phấn hoa lớn trong không khí càn quét qua thành phố này.
Bốn nạn nhân tử vong tuổi từ 18 tới 35.
Hiện tượng bất thường này chỉ xảy ra một số lần ở Australia.
Theo các chuyên gia, khi phấn hoa trong một loại cỏ chuyên dùng để chăn nuôi gia súc ở Australia trở nên ẩm ướt do độ ẩm hoặc nước.
Nó sẽ phát tán thành các mảnh nhỏ thâm nhập vào phổi của người thông qua mũi.
Khi đi vào phổi, các chất gây dị ứng có thể gây hen suyễn, các ống phế quản nhỏ bị viêm, kéo theo nhiều chất nhầy, co hẹp khiến con người không thể hô hấp.
Một đoạn cầu thang của ngọn tháp nổi tiếng Eiffel tại thủ đô Paris của Pháp sẽ được bán với giá 523.000 euro, cao hơn 10 lần so với dự tính ban đầu.
Khoảng cách giữa tầng 2 và tầng 3 tháp Eiffel là 161,13 mét.
Năm 1983, chiếc cầu thang xoắn ốc thi công.
Năm 1889 nối hai tầng này được tháo rỡ để lắp thang máy.
Sau đó nó được cắt thành 24 đoạn có độ cao giao động từ 2 m đến 9 mét.
Một trong số 24 đoạn này được bảo quản tại tầng 1 tháp Eiffel.
Ba đoạn khác được tặng cho các bảo tàng Pháp.
Những đoạn còn lại được các tổ chức cá nhân trên thế giới mua hết.
Trong buổi đấu giá ngày 1 tháng 12 năm 1983, đoạn cầu thang được bán lần này gồm 14 bậc, cao 2,6 mét và là đoạn số 13 trong 24 đoạn được cắt ra.
Tối qua theo giờ Hà Nội, chính phủ Colombia và lực lượng vũ trang cách mạng FARC đã ký kết thỏa thuận hòa bình mới.
Qua đó hướng đến việc chính thức chấm dứt cuộc xung đột kéo dài nhất trong lịch sử Nam Mỹ.
Dự kiến văn bản thỏa thuận mới sẽ được trình lên Quốc hội để xem xét phê chuẩn.
Văn bản sửa đổi này được ký kết tại Bogota giữa lãnh đạo FARC Rodrigo Londono và Tổng thống Colombia ông Juan Manuel Santos.
Người được trao giải Nobel Hòa bình hồi tháng trước vì nỗ lực nhằm chấm dứt cuộc xung đột.
Kéo dài 52 năm ở Colombia.
Để có được thỏa thuận lịch sử này, chính phủ Colombia và FARC đã thảo luận tại Cuba trong suốt 4 năm qua.
Tuy nhiên, văn bản đầu tiên bất ngờ bị người dân Colombia bác bỏ trong cuộc trưng cầu ý dân hôm 2 tháng 10 do cho rằng nó thiên vị FARC.
Kết quả này đã buộc đại diện chính phủ Colombia và FARC trở lại bàn đàm phán và kết quả một thỏa thuận mới đã được công bố rộng rãi hồi tuần trước.

Đã có quá nhiều đau đớn và nước mắt.
Đã có quá nhiều đau thương và mất mát, cần phải chấm dứt tình trạng này, không phải bằng chiến tranh mà bằng đối thoại văn minh.
Điểm khác biệt lần này là văn bản thỏa thuận mới sẽ được trình lên để tranh luận tại Quốc hội từ ngày 29 tháng 11 tới.
Chứ không đưa ra trưng cầu ý dân nữa.
Chính phủ Colombia tin tưởng thỏa thuận này sẽ được Quốc hội thông qua.
Sau khi nghe tất cả các đề xuất và sửa đổi trong thỏa thuận chung với FARC.
Rõ ràng cách tốt nhất và hợp pháp nhất để ủng hộ thỏa thuận mới này là thông qua Quốc hội.
Nơi mọi tầm nhìn và quan điểm chính trị đều hiện diện.
Tuy nhiên, phe đối lập do cựu Tổng thống Alvaro Uribe đứng đầu vẫn tiếp tục phản đối văn bản mới này.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn